Tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tín Hòa.
Chú tỉnh An Giang 20 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng tháng 2 năm 2020, Hòa quen biết và chung sống như vợ chồng với Lê Thị Bích Tuyền.
Tại nhà trọ thuộc xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Đến cuối năm 2022, hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Vào tối ngày 5 tháng 1, Hòa đã dùng dao đâm nhiều nhát khiến Tuyền bất tỉnh.
Hòa bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 10 tháng 1, Hòa ra đầu thú.
Tuyền được người dân đưa đi cấp cứu với tỷ lệ thương tật là 47.
Vào ngày 18 tháng 1, Hòa bị khởi tố điều tra.
Kết thúc phiên tòa, ngoài bản án 20 năm tù, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo Hòa.
Có trách nhiệm bồi thường cho bị hại số tiền 150 triệu đồng.
Công an thành phố Cao Bằng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ba đối tượng.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
những xe băng đã bị bỏ trốn khỏi địa phương
Sai phạm của ba đối tượng trên xảy ra trong thời gian Bùi Văn Hiệp.
Còn là Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Sông Bằng.
Kiêm tổ trưởng tổ quản lý chợ tạm sông Bằng, Đặng Tuấn Hoàng và Nông Thu Hương.
Đều là công chức địa chính phường Sông Bằng, kiêm thành viên tổ quản lý chợ tạm Sông Bằng.
Quá trình điều tra, cơ quan công an thành phố Cao Bằng phát hiện.
Trong khoảng thời gian công tác tại tổ quản lý chợ tạm sông Bằng.
Từ tháng 11 năm 2020 đến đầu tháng 7 năm 2023.
Ba đối tượng trên đã vi phạm các quy định trong công tác quản lý nhà nước, không thực hiện đúng theo.
Các chủ trương mà chính quyền địa phương đã ban hành.
Vi phạm nguyên tắc quản lý tài chính, gây thất thoát tài sản nhà nước.
Ngày 5 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã thi hành lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với Bùi Văn Hiệp, đồng thời áp dụng biện pháp.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đặng Tuấn Hoàng và Nông Thu Hương.
Vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Bằng tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an huyện Ea Leo tỉnh Đắk Lắk cho biết đang tổ chức điểm đổi gạo lấy vũ khí vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ và pháo tại Buôn Cham, xã Son, huyện Ea Leo.
Xã Ea Son nói riêng, huyện Ea Leo nói chung có nhiều bà con đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Hiện nay một bộ phận người dân vẫn tự chế tạo vũ khí công cụ hỗ trợ để săn bắn đi rừng.
Gây nguy hiểm cho những người xung quanh cũng như ảnh hưởng đến công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Chỉ sau một buổi phát động tổ chức điểm đổi gạo lấy vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo tại xã Ea Son.
Công an huyện Ea Leo đã tiếp nhận hơn 70 khẩu súng các loại cùng nhiều bom mìn, vật liệu nổ nguy hiểm.
Tại buổi phát động, công an huyện cũng đã trao tặng 100 suất quà gồm gạo và mì tôm.
Cho các trường hợp giao nộp vũ khí, công cụ hỗ trợ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Tính từ ngày 21 tháng 6 đến nay, Công an huyện Ea Leo đã tiếp nhận hơn 300 khẩu súng các loại.
Có cả súng quân dụng cùng nhiều loại bom mìn, vật liệu nổ nguy hiểm.
Công an huyện Ea Leo kêu gọi người dân toàn huyện tiếp tục tuyên truyền mọi nhà mọi người.
Giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Các trường hợp tự nguyện giao nộp vũ khí có hoàn cảnh khó khăn, công an huyện sẵn sàng hỗ trợ và giúp đỡ.
Thời gian vừa qua, trên địa bàn tỉnh Hà Nam xuất hiện một số nhóm thanh thiếu niên tụ tập.
Mang theo hung khí chạy mô tô tốc độ cao trên các tuyến đường gây mất an ninh trật tự.
Trước tình trạng đó, Công an tỉnh Hà Nam đã tập trung lực lượng triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp này. Phản ánh của nhóm phóng viên tại tỉnh Hà Nam.
Năm đối tượng cầm đầu là Phạm Vũ Đức Đạt, sinh năm 2007, trú tại huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam.
Đi trên 6 xe máy mang theo hung khí là vỏ chai bia, không đội mũ bảo hiểm, đi với tốc độ cao, lạng lách đánh võng.
Để tìm nhóm thanh niên ở thành phố Phủ Lý với mục đích đánh nhau.
Trên đường đi, nhóm này ném vỏ chai bia đe dọa người dân và đập vỏ chai bia vào đầu một nam thanh niên đang điều khiển xe máy.
Khiến anh này ngã xuống đường bị thương tích.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam đã khởi tố vụ án, khởi tố 15 bị can về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Ngày 20 tháng 6, cháu rủ các bạn cháu cầm cái vỏ chai bia lên phố Phủ Lý và ném vào người đi đường ạ.
Cháu nhận thức hành vi của cháu là sai và vi phạm pháp luật.
Qua thực tế các vụ việc đã được xử lý, đa số các đối tượng đều ở độ tuổi từ 16 đến 21.
Chưa đủ tuổi để cấp giấy phép lái xe nhưng vẫn điều khiển phương tiện với tốc độ cao, lạng lách đánh võng trên đường.
Đặc biệt thông qua mạng xã hội, các đối tượng tổ chức tụ tập lôi kéo nhau.
Tạo thành nhóm đông điều khiển xe máy trên đường gây mất an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Có nhiều nhóm do mâu thuẫn trên mạng xã hội đã chuẩn bị dao kiếm phóng lợn.
Điều khiển xe máy, mô tô đi tìm đối thủ để thanh toán, khiến người dân trên đường bị thương tích. Qua công tác nắm tình hình, chúng tôi có thông tin về một cái nhóm đối tượng là thanh thiếu niên ở xã Văn Xá thì đang tụ tập tiến hành đua xe lạng lách đánh võng tốc độ cao ở trên.
Các tuyến đường trên địa bàn. Trước cái tình hình đó thì chúng tôi đã báo cáo lãnh đạo đơn vị và xin tăng cường lực lượng, tập trung phối hợp với công an xã Văn Xá.
Vào khoảng 22 giờ đêm thì chúng tôi đã phát hiện nhóm đối tượng đang tụ tập.
Chúng tôi đã tiến hành ngăn chặn và triệu tập đưa các đối tượng về trụ sở làm việc.
Tôi cũng khuyến cáo các bậc phụ huynh có con em trong tuổi vị thành niên thực hiện tốt biện pháp sau.
Thứ nhất là phải quản lý chặt chẽ các em cả về thời gian cũng như là quan hệ gia đình.
Và đặc biệt là không giao các phương tiện cho các em khi chưa đủ tuổi điều khiển. Thứ hai là kịp thời nắm bắt các cái thông tin biểu hiện của các em để cung cấp cho công an cơ sở những cái.
Thời gian tới, nhất là mùa hè, những vi phạm trên có xu hướng tạo thành đám đông theo trào lưu.
Vì vậy, các cấp các ngành, gia đình và toàn xã hội cần đề ra giải pháp cụ thể, tuyên truyền hướng dẫn, ngăn chặn, động viên và quản lý chặt chẽ con em đang trong độ tuổi vị thành niên, không để các đối tượng xấu lôi kéo tham gia các hành vi vi phạm pháp luật.
Tiếp tục với những thông tin khác, công ty tổ chức đêm nhạc của Blackpink tại Việt Nam đã công khai xin lỗi vì hình ảnh bản đồ có đường lưỡi bò đăng tải trên mạng.
Đại diện đơn vị cho biết đã làm việc trực tiếp và gửi công văn giải trình lên Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội.
Cùng các bộ ban ngành liên quan về sự việc và cho biết trang web lan truyền hình ảnh là trang web chung liên kết các văn phòng khu vực tại châu Á.
Và không phải là trang web chính thức của công ty Việt Nam.
Công ty hiện tại chưa có trang web chính thức hoạt động, đăng ký tên miền tại Việt Nam và chỉ hoạt động trên một số nền tảng mạng xã hội với định danh là IME Việt Nam.
Chánh thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch cũng cho biết thanh tra Bộ đã nắm được thông tin và đang phối hợp với các đơn vị liên quan để xác minh, tìm hướng xử lý.
Địa chỉ website của công ty ở nước ngoài.
Và hiện nay không thể truy cập được. Được biết là Cục Nghệ thuật biểu diễn đã có văn bản gửi tới Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội để xác minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, quyết định khởi tố bị can đối với Hoàng Công Trường.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra trên địa bàn thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông và nhiều địa phương khác trên toàn quốc.
Quá trình điều tra xác định từ năm 2020 đến tháng 6 năm 2023, Hoàng Công Trường đã sử dụng các Facebook tên Hoàng Trường, Trường Phụ Hồ, Công Trường, Trường Hoàng, Trường Công.
Đăng các hình ảnh bài viết trên mạng xã hội Facebook có nội dung hoàn cảnh gia đình khó khăn, không có tiền để chữa bệnh, không có tiền thuê xe ô tô chở thi thể từ các bệnh viện về quê mai táng.
Kèm theo số tài khoản ngân hàng kêu gọi ủng hộ tiền.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Giang Nghĩa, tỉnh Đắk Nông đề nghị ai là bị hại trong vụ việc.
Liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Gia Nghĩa để phối hợp điều tra làm rõ vụ việc.
địa chỉ tổ dân phố hai phường nghĩa tân thành phố giang nghĩa tỉnh đắk nông hoặc điều tra viên nguyễn trọng thuận số điện thoại tám trăm bốn mươi chín bốn trăm bảy mươi năm sáu trăm bảy mươi tám
0849 475 678. Một đường dây mua bán trái phép ma túy xuyên biên giới hoạt động rất tinh vi vừa bị công an quận Long Biên, Hà Nội triệt phá thành công.
Đây là đường dây khép kín, các đối tượng tham gia đường dây rất liều lĩnh, vận chuyển số lượng lớn ma túy từ biên giới về Việt Nam tiêu thụ.
Từ khoảng đầu tháng 2, phát hiện một nhóm đối tượng ở huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên thường xuyên thuê nhà ở địa bàn quận Long Biên.
Có biểu hiện hoạt động mua bán trái phép chất ma túy, công an quận Long Biên đã xác lập chuyên án đấu tranh với đường dây tội phạm này.
Vào khoảng 2 giờ 50 phút ngày 6 tháng 4, tại tổ 16 phường Thạch Bàn, Công an quận Long Biên đã tiến hành bắt giữ đối tượng Trá A Sùng.
chú xã Nậm Lịch, huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên, thu giữ 16 bánh heroin.
Tiếp tục mở rộng chuyên án, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Hờ A Già, chú huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Hờ A Già là một mắt xích chính trong đường dây ma túy này. Chuyên án vẫn đang được điều tra mở rộng. Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình phối hợp với Công an và Hải quan Quảng Bình vừa phối hợp bắt giữ đối tượng vận chuyển pháo và gỗ trái phép từ Lào về Việt Nam. Vào sáng ngày

Cơ quan chức năng đã khám phương tiện, lập biên bản tạm giữ và niêm phong trưng cầu giám định tăng vật để điều tra xác minh làm rõ.
Tiếp tục loạt điều tra về sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Công an tỉnh Quảng Bình vừa khởi tố bắt tạm giam phó giám đốc hai trung tâm đăng kiểm trên là 7301S và 73.
Hai bị can Nguyễn Thanh Long và Trần Lê Trung đã nhận hơn.
950 triệu đồng của các chủ phương tiện, cấu kết với các đối tượng lập khống hồ sơ cải tạo xe, cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường cho các chủ phương tiện.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra và hai trung tâm đăng kiểm vẫn hoạt động bình thường để phục vụ người dân.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Thị Lan Anh, chú thành phố Vĩnh Yên để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lan Anh đã đưa ra thông tin đang liên kết làm bên bộ phận đáo hạn cho khách của một số ngân hàng trên địa bàn, cần chứng minh tài chính, lập phòng giao dịch và làm đáo hạn khoản vay cho khách.
Vào khoảng cuối tháng 5 năm 2022, một người phụ nữ tham gia cho vay tiền và được hứa hẹn sau mỗi lần làm hồ sơ.
Đáo hạn ngân hàng cho khách xong sẽ được trả lại tiền gốc cùng với lãi suất.
Nạn nhân đã chuyển nhiều lần với tổng số tiền trên 74 tỷ đồng.
Nhận được tiền, Lan Anh đã sử dụng toàn bộ vào mục đích cá nhân và tiếp tục lừa những nạn nhân khác.
Bước đầu cơ quan công an xác định Nguyễn Thị Lan Anh đã vay tiền và chiếm đoạt của nhiều người tổng số tiền trên 112 tỷ đồng.
Chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, nhóm nhạc nữ đình đám bậc nhất Hàn Quốc Blackpink với chuyến lưu diễn toàn cầu Born Pink.
Và dừng chân tại thủ đô Hà Nội của Việt Nam vào cuối tháng 7 sẽ khiến người hâm mộ mong chờ trong suốt những ngày vừa qua.
Bắt đầu từ 12 giờ trưa nay, vé xem buổi biểu diễn của nhóm nhạc Hàn Quốc Blackpink sẽ chính thức được mở bán trên hệ thống Ticketbox.
Nhiều đối tượng đã tung ra các thủ đoạn lừa đảo trục lợi từ việc mua bán vé xem biểu diễn.
Một số lưu ý và thông tin dưới đây hy vọng sẽ giúp người hâm mộ Việt Nam có được tấm vé để thưởng thức đêm nhạc.
Hiện tại, vé xem buổi biểu diễn của nhóm nhạc Blackpink vẫn đang là đề tài nóng trong các cuộc thảo luận trên mạng xã hội.
Mặc dù chỉ còn ít giờ nữa, vé sẽ được mở bán.
Nhiều người hâm mộ nhóm nhạc này đang tìm mọi cách để sở hữu chỗ ngồi trong đêm biểu diễn sắp tới.
Giá vé nó cũng khá là cao so với cái mặt bằng chung.
Nhưng mà để mà chọn một cái chỗ ngồi thì mình sẽ chọn ở cái khu vực ở phía bên ngoài, là khu vực Cat 3 là sẽ là chỗ ngồi.
Hơi xa sân khấu một tí.
Nhưng mà nó sẽ bao quát hơn.
Hiện tại mình đang dự định sẽ mua card 1 hoặc card 2.
Giá vé dao động từ khoảng từ 5-6 triệu.
Nắm bắt được tâm lý này, nhiều chiêu thức lừa đảo trục lợi từ việc bán vé đã được tung ra.
Chỉ cần gõ từ khóa vé concert Blackpink trên các trang mạng xã hội sẽ hiện nhiều bài viết về mua bán, đặt cọc giữ chỗ mua vé của nhóm nhạc này.
Những tấm vé giấy như thế này vẫn đang được giao bán công khai.
Những lời mời mọc cọc vé, giao bán vé từ suất ngoại giao hoặc có người nhà trong ban tổ chức.
Không chỉ vậy, dịch vụ đặt vé hộ, thu phí từ 10 đến 20% giá trị của vé đang nở rộ.
Những concert mà mình đã từng mua vé thì mình sẽ lên trang chính thức của nhà phát hành, nhà bán vé đấy để mua vé trực tiếp từ trang của họ.
Cũng có một số dịch vụ thuê người khác đặt vé hộ.
Tuy nhiên là mình thấy không tin tưởng, ví dụ như là họ chỉ phát hành vé điện tử thôi nhưng mà người ta lại cho hẳn vé giấy.
Hiện tại, đơn vị phát hành vé concert Blackpink tại Việt Nam.
Ticketbox khẳng định sự kiện không phát hành vé mời, vé giấy và chỉ phát hành vé online trên trang web của mình.
Đơn vị này cũng cho biết không có tình trạng ban tổ chức tuồn vé để ôm vé công ty hay ôm vé gói.
Ngoài ra, người hâm mộ cần cẩn trọng và kiểm tra uy tín từ các dịch vụ đặt vé hộ.
Tránh đặt cọc số tiền quá lớn với những tài khoản Facebook ảo để không bị rơi vào tình cảnh tiền mất tật mang.
Chuyển sang một thông tin khác, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với Mai Văn Dũng, chú huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình về tội trộm cắp tài sản. Nạn nhân trong vụ án này là một người Hàn Quốc.
Vào khoảng 3 giờ ngày 3 tháng 12 năm 2022, Dũng đến khu vực khách sạn Vinpearl thuộc ấp Gành Dầu, xã Gành Dầu, thành phố Phú Quốc.
Trước một căn villa không khóa cửa, Dũng đã lấy trộm hai điện thoại di động hơn 10 triệu đồng tiền Việt Nam,
đô la Mỹ và hơn 1,1 triệu won tiền Hàn Quốc.
Dũng bị lực lượng bảo vệ khách sạn phát hiện bắt giữ cùng tăng vật giao cho công an xử lý.
Tổng thiệt hại tài sản theo quy định, theo định giá là trên 50 triệu đồng tiền Việt Nam.
Do có thái độ thành khẩn, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Dũng 2 năm tù về tội trộm cắp tài sản.